Sinh viên sẽ lưu trú tạm thời vài ngày tại đó trong thời gian vệ sinh phòng ốc sau đám cháy. Cũng theo Phó Hiệu trưởng ký túc xá 43 45 Nguyễn Chí.